Khởi đầu với thành tích Á quân châu lục của đội tuyển U23 và khép lại năm 2018 với chức vô địch AFF Cup.
Và mới đây là top 8 đội mạnh nhất châu Á với việc lọt vào tứ kết Asian Cup 2015.
Đó là những thành tích rực rỡ đã đi vào lịch sử bóng đá nước nhà của đội tuyển Việt Nam.
Và để tái hiện những dấu ấn của đội tuyển bóng đá Việt Nam trong suốt một năm qua.
Sáng nay tại Văn Miếu Quốc Tử Giám thành phố Hà Nội, nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Á đã tổ chức lễ ra mắt và triển lãm ảnh mang tên.
Năm 2018, dấu ấn lịch sử bóng đá Việt Nam.
Triển lãm giới thiệu cuốn sách ảnh 400 trang, gồm 500 tấm ảnh ghi trọn về những khoảnh khắc thi đấu của các cầu thủ.
Và cả những khoảnh khắc vỡ òa trong niềm vui chiến thắng của các cổ động viên trong và ngoài sân cỏ.
Khi mình đi theo đội bóng một năm trời á, nó có nhiều cái cảm xúc để mình làm việc.
Và chính mình bị áp lực rất là nhiều để mình phải thành công.
Khi mình làm với khác với những quân khách trước. Khi đi theo thì các bạn biết đội tuyển là những người gần như là truyền lửa cho tất cả Việt Nam chúng ta chứ không phải chỉ riêng tôi.
Chính cái cảm xúc nó lan tỏa đi cả xã hội rồi.
Thế thì tại sao chúng ta không dùng cái máy ảnh của chúng ta để chúng ta làm được chuyện gì đó?
Nó giữ lại tất cả những cái cảm xúc mà của nguyên một cái năm 2018.
Để có được những khoảnh khắc tuyệt đẹp và giàu cảm xúc ấy.
Nhiếp ảnh gia Nguyễn Á đã lăn xả và hòa mình vào từng trận đấu.
Để ghi lại những hình ảnh khó có thể quên được.
Của các cầu thủ trẻ trên hành trình chinh phục đỉnh cao vinh quang.
Có thể nói, cuốn sách ảnh 2018, dấu ấn lịch sử bóng đá Việt Nam.
Là cuốn nhật ký bằng hình ảnh của bóng đá Việt Nam trong năm 2018. Mọi bức ảnh nó đều để lại một cái cảm xúc nào đấy. Khi mọi người nhìn vào những bức ảnh này thì mọi người có thể tưởng tượng lại được cái cảm xúc đấy. Nguyễn Á là một người tôi biết lâu rồi, anh ấy có thâm niên chụp ảnh thể thao và nhiều lĩnh vực khác nữa. Nhưng mà tôi
Bất ngờ với những bức ảnh mà tôi đã được chứng kiến trong cuốn sách ảnh vừa rồi, bởi vì có những góc máy lạ, anh ấy cũng rất là bám sát, rất là lăn lộn, đi đủ những cái điểm nóng.
Nhưng mà bên cạnh đó thì có những góc máy lạ và nó đến từ cái việc mà anh ấy vừa là nhạy cảm.
Vừa là có những sự tính toán và chuẩn bị rất là kỹ.
Tôi biết là phóng viên chụp ảnh thì không được di chuyển nhiều trên sân.
Chỉ được đứng ở một số góc nhất định.
Thì trong khoảng 5-7 phút từ lúc chào cờ đến khi mà ổn định hai đội đá.
Thì anh ấy đã di chuyển đến những cái khu vực mà có được những cái bức ảnh rất là lạ. Tôi Lâm rất thích cái câu chúc này, đấy là câu hạnh phúc cho tất cả.
Trong chương trình, đại diện ban tổ chức và các cầu thủ đã trao trái bóng và chiếc áo.
Có chữ ký của những cầu thủ vừa trở về từ Asian Cup tới nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Chủ tịch quỹ học bổng Vừa A Dính để gây quỹ cho các trò nghèo hiếu học.
Hoạt động này là sự tri ân và trao truyền cảm xúc của đội tuyển tới cộng đồng.
Để cùng nhân lên những điều tốt đẹp và tinh thần quả cảm vươn lên hết mình vì đất nước.